Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào tối qua, đoàn Bộ Ngoại giao do một thứ trưởng dẫn đầu đã sang Anh để phối hợp làm việc với nhà chức trách nước này, xác minh danh tính của các nạn nhân.
Trước đó, vào tối ngày 2 tháng 10, đoàn Bộ Công an đã sang Anh.
Sau khi nghe các đơn vị báo cáo, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với phía Anh, xác minh danh tính của nạn nhân để sớm công bố thông tin chính thức.
Ngay sau khi Bộ Ngoại giao báo cáo có nạn nhân người Việt chưa xác định danh tính trong vụ 39 người thiệt mạng tại Anh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương có các biện pháp phù hợp, quan tâm chia sẻ, động viên gia đình nạn nhân để họ sớm vượt qua được những đau thương mất mát to lớn này.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, cảnh sát Anh ngày ra thông báo rằng các nạn nhân trong vụ 39 người chết trên xe container có công dân Việt Nam.
Danh tính các nạn nhân.
Hiện chưa được công bố.
Chuyển sang một thông tin khác.
Hàng trăm chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk đột kích hai quán bar, một quán karaoke tại thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện nhiều thanh niên dương tính với ma túy.
Rạng sáng ngày 3 tháng 11, Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt đột kích hai quán bar là G9 và Coco Beer Karaoke The Bell tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại thời điểm kiểm tra, ba địa điểm trên có hàng trăm thanh niên nam nữ đang nhảy múa.
Theo tiếng nhạc lớn. Trong đó nhiều thanh niên có biểu hiện phê ma túy đã được công an đưa về trụ sở kiểm tra.
Và qua kiểm tra nhanh, 88 thanh niên nam nữ tại ba quán trên dương tính với chất ma túy.
Công an cũng bắt quả tang Hoàng Minh Tuấn và Cao Xuân Phú là đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức mua bán ma túy tại các tụ điểm trên.
Qua kiểm tra, công an thu giữ nhiều tăng vật là chất ma túy, bình bơm khí bóng cười, hàng trăm chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắc cũng đang củng cố hồ sơ để xử lý những đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Tính từ đầu tháng 8 năm 2019 cho đến khi bị bắt giữ, tức là chỉ trong thời gian 3 tháng.
Hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thứ và Nguyễn Văn Hoàn cùng chú tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã thực hiện được 5 vụ cướp giật trên địa bàn.
Các đối tượng vừa bị công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được đơn trình báo của một.
Nữ sinh về việc bị hai đối tượng lạ mặt đi xe máy áp sát rồi cướp giật tài sản khi đang điều khiển xe máy trên đường liên huyện.
Quá trình điều tra, công an huyện Việt Yên thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Thứ và Hoàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận đều nghiện ma túy và để có tiền tiêu xài.
Các đối tượng đã chở nhau đi trên xe máy, lòng vòng trên các tuyến đường.
Khi phát hiện thấy phụ nữ đi xe máy để điện thoại ở túi quần sau thì Hoàn sẽ lái xe áp sát.
Còn Thứ thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Còn tại Kiên Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa tuyên phạt Nguyễn Thanh Sơn, Dương Văn Lý Sinh và Lê Minh Trí.
Tổng cộng 8 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 1 năm 2019, sau khi đi chơi hết tiền.
Sơn rủ Sinh và Trí đi tìm người đi đường có mang theo tài sản để cướp giật rồi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Khi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Đường Bào, xã Dương Tơ thì các đối tượng gặp một du khách.
Nước ngoài quốc tịch Ukraine đang đi xe đạp ngược chiều, trên xe có treo túi xách.
Cả ba đối tượng đã đuổi theo áp sát để Sơn ra tay giật chiếc túi xách bên trong có nhiều tài sản có giá trị.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Sơn 2 năm tù vì lúc gây án bị cáo chưa đủ 18 tuổi.
Còn Sinh và Trí cùng lãnh án 3 năm tù. Cả ba bị cáo liên đới bồi thường cho nạn nhân số tiền 14 triệu đồng.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.